Thưa quý vị, sau khi triển khai thí điểm việc cấp thẻ đi chợ ngày chẵn ngày lẻ cho các hộ dân trên địa bàn quận Tây Hồ, Hà Nội.
Thực hiện chỉ thị số 17 của Ủy ban nhân dân thành phố nhằm giãn cách, hạn chế người dân đi lại.
Nhưng vẫn được đảm bảo cuộc sống bình thường trong việc tuân thủ các khuyến cáo về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Việc cấp thẻ này đã nhận được sự ủng hộ đồng lòng của người dân cùng với chính quyền Hà Nội chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Sau quận Tây Hồ đến nay đã có quận Long Biên, Đống Đa, Hoàng Mai cũng đã triển khai in và đóng dấu thẻ đi chợ.
Theo ngày chẵn lẻ để phát cho các gia đình thực hiện từ sáng ngày 29 tháng 7.
Cùng với việc phát thẻ đi chợ, nhiều quầy bán hàng còn làm hàng rào ngăn cách người mua hàng.
Kẻ vạch giãn cách để tránh tập trung đông người và tiếp xúc trực tiếp.
Các chợ đều thực hiện nghiêm chỉ thị bán hàng hóa thiết yếu.
Những quầy bán hàng không thiết yếu đã được yêu cầu tạm nghỉ kinh doanh.